Ngày 22 tháng 9 năm 1943, tại bản Duồm, xã Thượng Ân, huyện Ngân Sơn đã diễn ra sự kiện thành lập chi bộ Chí Kiên, chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Bắc Kạn.
Chi bộ Chí Kiên được thành lập đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong phong trào cách mạng của tỉnh Bắc Kạn, là khởi đầu cho những thắng lợi của Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn sau này.
Và nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, chúng tôi đã có dịp trở lại bản Duồm để chứng kiến sự đổi thay trên vùng đất giàu truyền thống cách mạng này.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp, đồng chí Dương Mạc Hiếu, Đồng Văn Bằng, Doanh Hằng là những nhân chứng lịch sử khi chi bộ Chí Kiên được thành lập năm 1900.
Từ đây, tri bộ Đảng với ba đảng viên do đồng chí Dương Mạc Hiếu làm bí thư tri bộ đã lãnh đạo phong trào cách mạng ở địa phương, giúp cho phong trào ngày càng lớn mạnh.
Sáu năm đã trôi qua, nay bản Duồm đã đổi thay rất nhiều.
Con đường bê tông rộng rãi đến bản Duồm vừa mới khánh thành.
Việc đi lại giao thương hàng hóa của người dân đã trở nên dễ dàng hơn.
Cuộc sống của người dân đang đổi thay từng ngày.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán này, bà con ở bản Duồn đang ra đồng khẩn trương sản xuất vụ xuân.
Ngoài cây ngô, cây lúa thì cây nông nghiệp ngắn ngày là cây trồng đem lại nguồn thu nhập chính cho người dân ở đây.
Nhiều hộ đã thoát nghèo vươn lên khá giả từ khi trồng loại cây này.
Trên quê hương cách mạng, chi bộ đảng của hai thôn bản Duồm A và bản Duồm B đã biết phát huy truyền thống mà các bậc cha ông đã dày công vun dựng.
Những người đảng viên ở đây luôn đi đầu.
Cùng với bà con đồng lòng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Và những con đường mới, những ngôi nhà mới vẫn tiếp tục mọc lên là minh chứng sống động nhất về sự đổi thay ở đây.
Các chỉ tiêu mà Đại hội Đảng bộ đề ra cho đến hiện nay là cũng cơ bản hoàn thành.
Xây dựng nông thôn mới có nhiều cố gắng.
Tỷ lệ hộ nghèo hàng năm đều được giảm.
Và có nhiều cố gắng trong giáo dục.
Với truyền thống cách mạng.
Với niềm tự hào là nơi thành lập chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh.
Người dân bản Duồm vẫn đang nối tiếp truyền thống cách mạng vẻ vang anh hùng trong chiến đấu.
Năng động sáng tạo trong lao động sản xuất để xây dựng cuộc sống mới hôm nay.
Năm năm đã qua như vẫn còn sống mãi và là niềm tự hào của mỗi người dân được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này.
Họ vẫn đang từng ngày, từng giờ đóng góp công sức, trí tuệ để xây dựng quê hương ngày càng phát triển.